Vào ngày 22 tháng 1, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Phan Công Đoàn.
Trú tại phường Lê Lợi, tp Vinh để điều tra và làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 21 tháng 1, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Vinh.
Triển khai lực lượng tuần tra xử lý vi phạm nồng độ cồn và xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trên quốc lộ 1A, đường Trần Phú, tp Vinh thì phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 37K 2.
Đang di chuyển có biểu hiện vi phạm nồng độ cồn.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ ra hiệu lệnh yêu cầu dừng xe để kiểm tra, tài xế đã không chấp hành.
Cho xe lùi, sau đó điều khiển xe quay đầu đi ngược chiều.
Điều đáng chú ý là khi tổ công tác tiếp cận với người này thì đã lao thẳng xe vào thành viên tổ công tác rồi tiếp tục bỏ chạy.
Khi tài xế điều khiển xe bỏ chạy đến đường Chu Văn An, tp Vinh thì bị lực lượng làm nhiệm vụ chốt chặn bắt giữ và đưa về trụ sở.
Tài xế điều khiển xe ô tô được xác định là Phan Công Đoàn.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, người này vi phạm ở mức 0,399 mg trên lít khí thở.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.